Tại thành phố Cần Thơ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm, làm việc với Học viện Phật giáo Nam Tông Khmer, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ, nhân đại lễ Phật đản Phật lịch 2561, dương lịch 2000.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, thay mặt Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình chúc mừng các vị chức sắc tôn giáo, tăng sinh Phật tử Nam Tông Khmer trong dịp Đại lễ Phật đản.
Đồng chí mong muốn các vị chức sắc tôn giáo, Giáo hội Phật giáo Việt Nam nói chung, Phật giáo Nam Tông Khmer nói riêng tiếp tục phát huy vai trò của mình, đóng góp vào quá trình xây dựng và phát triển đất nước.
Đồng chí khẳng định Đảng, Nhà nước luôn tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của nhân dân, bảo đảm sinh hoạt tôn giáo đúng pháp luật, chăm lo phát triển kinh tế xã hội cho đồng bào có đạo và chức sắc tôn giáo, trong đó có Phật giáo.
Đồng chí Trương Hòa Bình tặng quà cho Học viện Phật giáo Nam Tông Khmer, các vị chức sắc tôn giáo trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam, đồng thời thăm và tặng quà Tịnh xá Ngọc Minh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.